Thưa quý vị và các bạn, Nghệ An hiện có trên 220.000 người khuyết tật, trẻ mồ côi, phần lớn đời sống các hộ còn nghèo và khó khăn.
Với trách nhiệm và tình cảm với người khuyết tật, trẻ mồ côi, thời gian qua, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh Nghệ An.
Đã tìm tòi xây dựng và thực hiện mô hình hỗ trợ sinh kế chương trình 50-50 xóa đói giảm nghèo cho người khuyết tật và trẻ mồ côi nghèo.
Chương trình đã tạo mọi điều kiện giúp cộng đồng người khuyết tật ở địa phương có thêm ý chí, tự lập, quyết tâm vươn lên với chính mình để có được một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Sau khi bố mất lần lên cơn bạo bệnh, anh trai lập gia đình rồi ra ở riêng và đi làm ăn. Căn nhà nhỏ chỉ còn lại hai người phụ nữ trèo trống nuôi nhau.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của gia đình chị, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh Nghệ An đã tạo điều kiện hỗ trợ cho gia đình chị số vốn 8 triệu đồng theo chương trình 50-50 xóa đói giảm nghèo cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Sau khi vay thêm được 3 triệu đồng, mẹ con chị mua được con bê, nuôi lớn rồi nhân giống. Đến nay, hai mẹ con chị đã bán được 4 lứa, trả được nợ và có tiền để mua thêm gà, thêm lợn chăn nuôi. Nhờ đó, cuộc sống cũng đỡ vất vả và đã ổn định hơn.
Xã có tỷ lệ hộ nghèo là 2,18%, hộ cận nghèo là 6,8%, là một trong những xã có tỷ lệ đứng đầu huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An. Đối với xã Thanh Lĩnh nói riêng và huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An nói chung, công tác xóa đói giảm nghèo và an sinh xã hội là một trong những công tác được chú trọng hàng đầu.
Có thể nói rằng là cái chương trình 50-50 mà trong cái thời gian vừa qua chúng ta đã tổ chức thực hiện thì đây là một cái chương trình là hết sức đúng đắn và hết sức cần thiết.
Bởi vì trong một cái điều kiện ngân sách của nhà nước hết sức gặp khó khăn, thế thì đối với người khuyết tật là chúng ta cần phải sự là ủng hộ, đóng góp của cộng đồng, của các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm để là tạo điều kiện cho người khuyết tật là vươn lên trong cuộc sống.
Qua cái quy trình là chúng ta triển khai ở là huyện và xuống tận các cơ sở và đến tận người khuyết tật thì có thể nói là huyện Thanh Chương thực hiện một cách rất đầy đủ, bài bản và đã được cộng đồng là xã hội, doanh nghiệp và các.
Chức cá nhân là đồng tình, là hưởng ứng một cách tích cực. Thế thì hy vọng rằng trong cái thời gian tới, với cái chương trình chúng ta thực hiện 50-50 và đã có cái hiệu quả cụ thể nhất định, thì chắc chắn rằng là tiếp tục là cả hệ thống chính trị cùng với toàn xã hội sẽ tiếp tục tham gia quan tâm để hưởng ứng cái chương trình này thành công.
Thì qua làm cái này thì chúng tôi thấy rằng là có thể nói là một cái bốn cái được mà chúng tôi cho rằng là rất có giá trị.
Đó là mình đã làm cho người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Luôn luôn suy nghĩ tích cực và hành động tích cực.
Không phải là mình là đối tượng yếu thế rồi thì là ngồi để trông chờ ỷ lại.
Đó là một cái việc thứ nhất.
Việc thứ hai có thể nói là cái quan trọng là làm cho người khuyết tật người ta vẫn tự tin.
Họ thấy rằng là họ vẫn làm được việc và họ có thể làm được nhiều hơn.
Vấn đề thứ ba có thể nói là cái ý thức trách nhiệm của họ đối với cộng đồng xã hội, đối với gia đình họ.
Vấn đề thứ tư mà chúng tôi cho rằng là rất quan tâm đó là qua cái hoạt động này.
Thì có thể nói thế này, tức là mình khơi dậy được ý chí nghị lực của người khuyết tật.
Vẫn làm cho người khuyết tật luôn luôn có cái vươn tới và khi tiếp cận với cộng đồng xã hội.
Thì với một cái thần thái có thể nói là tự tin hơn.
Và có cái gì đó có thể nói là làm cho cộng đồng xã hội có cái cảm mến và sẵn sàng để chia sẻ, giúp đỡ họ.
Dự án chương trình 50 50 là chương trình hỗ trợ cho người khuyết tật một số vốn không cần hoàn lại để chăn nuôi sản xuất.
Trong đó tổ chức hội hỗ trợ tối đa 10 triệu đồng.
Phần còn lại do bản thân người khuyết tật, gia đình, người thân trong dòng tộc trực tiếp hỗ trợ để mua trâu bò chăn nuôi.
Việc để người khuyết tật và gia đình tự chịu một phần kinh phí là cách để họ nâng cao trách nhiệm đối với sự hỗ trợ của cộng đồng và xã hội.
Và để số vốn được sử dụng một cách thiết thực và đúng nghĩa hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả rất quan trọng và có ý nghĩa, chương trình cũng gặp phải những khó khăn.
Đó là nhu cầu người khuyết tật nhiều mà nguồn kinh phí thì hạn hẹp.
Do vậy, việc điều tra, lựa chọn và quyết định đối tượng được tham gia chương trình rất khó khăn.
Bên cạnh đó, ngân sách địa phương hỗ trợ thực hiện chương trình gắn thực hiện luật.
Cơ chế phối hợp lồng ghép thực hiện các quỹ an sinh xã hội cũng chưa được xác định.
tuy nhiên bên cạnh những kết quả rất quan trọng và có ý nghĩa chương trình cũng gặp phải những khó khăn
đó là nhu cầu người khuyết tật nhiều mà nguồn kinh phí thì hạn hẹp
đó là nhu cầu người khuyết tật nhiều mà nguồn kinh phí thì hạn hẹp
Đối tượng bảo trợ của tổ chức hội, mang lại ý nghĩa kinh tế, xã hội và nhân văn, hạn chế và đẩy lùi về kỳ thị và phân biệt đối xử.
Góp phần tích cực thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Đây cũng là mô hình cần được nhân rộng để góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
và xây dựng nông thương mới giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
đây cũng là mô hình cần được nhân rộng để góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo và xây dựng nông thương mới
Giai đoạn 2017-2020. Đây có thể nói là một chương trình vô cùng thiết thực, ý nghĩa và cần được nhân rộng.
Mô hình sinh kế chương trình 50-50 có thể nói là một chương trình đúng đắn.
Phù hợp với đối tượng bảo trợ của các tổ chức hội, mang lại ý nghĩa kinh tế, xã hội và nhân văn.
Hạn chế, đẩy lùi sự kỳ thị và phân biệt đối xử đối với người khuyết tật.
Góp phần tích cực thực hiện mục tiêu xóa nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Đối tượng thụ hưởng là gia đình nghèo có thêm niềm vui và tin vào chính mình.
Ý chí nghị lực của người khuyết tật được khích lệ.
Sống hòa nhập cộng đồng, vươn lên trong cuộc sống.
Họ thực sự muốn khẳng định mình là người có ích, không tự ti, cam chịu số phận.
Trân trọng nghĩa cử mà xã hội dành cho họ, trách nhiệm gia đình được nâng cao.
Đối với xã hội, có cách nhìn đúng với đối tượng.
Đóng góp giúp đỡ người yếu thế coi đó là đạo lý và trách nhiệm.
Lòng nhân ái, tạo cho họ có cơ hội việc làm và thu nhập chính đáng.
Người người cùng có trách nhiệm chính mình và trách nhiệm xã hội.
Xây dựng môi trường sống thân thiện, yêu thương và chia.
Đối với các tổ chức hội, từ hoạt động nhân đạo chuyển sang tiếp nhận nhân quyền.
Có trách nhiệm với đồng tiền tâm phúc của tổ chức, cá nhân dành cho chương trình.
Xây dựng niềm tin, động viên mọi người, mọi nhà, mọi cơ quan, tổ chức.
Có trách nhiệm chung sức, chung lòng, chia sẻ xây dựng môi trường sống thân thiện với đạo lý.
Bầu ơi thương lấy bí cùng trong cộng đồng xã hội với phương châm.
Cho cần câu hơn cho sâu cá.
Về hệ thống chính trị, được xác định trách nhiệm.
Xã hội vì sự phát triển của cộng đồng.
Phát huy truyền thống và bản chất tốt đẹp của nhân dân ta với đạo lý.
Thương người như thể thương thân để chăm sóc, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của người khuyết tật.
Để nhân rộng mô hình hỗ trợ sinh kế, chương trình 50-50 xóa đói giảm nghèo cho người khuyết tật.
Góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Các cấp hội cần.
Truyền thông vận động khơi dậy ý chí, nghị lực.
Khả năng của người khuyết tật, khích lệ gia đình, người thân tiếp cận dịch vụ xã hội.
Các chính sách của Đảng, Nhà nước để người khuyết tật sống hòa nhập cộng đồng, vươn lên trong cuộc sống.
Đẩy mạnh thực hiện chương trình khơi nguồn nhân ái, phát huy truyền thống tốt đẹp của nhân dân ta với đạo lý.
Thương người như thể thương thân để chăm sóc, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của người khuyết tật.
Huy động đóng góp giúp đỡ người khuyết tật và trẻ mồ côi nghèo ngày càng tăng.
Đa dạng hóa hình thức trợ giúp, phối hợp lồng ghép các nguồn lực an sinh xã hội.
Dành cho người khuyết tật và trẻ mồ côi về dạy nghề, tạo việc làm, xóa đói giảm nghèo có hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, truyền hình.
Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.